Trung tâm Văn hóa Phật giáo Liễu Quán vừa phối hợp với Hội Đông y thành phố Huế.
Tổ chức khai mạc giới thiệu không gian Đông y Huế nhân dịp Festival nghề truyền thống Huế năm 2019.
Nghề Đông y Huế có lịch sử lâu đời, gắn liền với quá trình hình thành, phát triển của vùng đất Thuận Hóa, Phú Xuân, Huế.
Tại không gian Đông y Huế, bên cạnh việc tái hiện, giới thiệu những tư liệu, hiện vật, hình ảnh về tổ chức.
Sinh hoạt của ngành nghề Đông y Huế, ngành y học cổ truyền xưa và nay.
Còn có hình thức trình diễn đông y và tổ chức tư vấn, thăm khám chữa bệnh, phô diễn tài năng trực tiếp của các thầy thuốc cho người dân và du khách.